Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương vừa phát đi cảnh báo nhấn mạnh.
Hoạt động mua bán pháo hoa ngoài phạm vi các cửa hàng của nhà máy Z121 và tổng công ty GAET là trái với quy định của pháp luật.
Theo đó, hiện nay chỉ có hai doanh nghiệp thuộc Bộ Quốc phòng được cấp phép kinh doanh sản phẩm pháo hoa.
Gồm nhà máy Z121 và Tổng công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng, Tổng công ty GAET.
Trong đó, nhà máy Z121 hiện có 247 cửa hàng giới thiệu và bán sản phẩm pháo hoa tại 52 trên 63 tỉnh thành phố.
Tổng công ty GAET hiện có hai cửa hàng tại Hà Nội và Ninh Bình.
Trường hợp người dân phát hiện các hoạt động kinh doanh, mua bán pháo hoa tại các địa điểm ngoài phạm vi cửa hàng được công bố.
Cơ quan quản lý đề nghị người tiêu dùng cung cấp thông tin để xử lý theo quy định của pháp luật.